Hiện nay do nhu cầu cung cấp lượng máu phục vụ điều trị bệnh nhân quá lớn.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức kêu gọi người dân chung tay hiến máu nhân đạo cứu người.
Với đặc thù là bệnh viện ngoại khoa, mỗi ngày Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức mổ trung bình 150 ca mổ phiên.
Khoảng trên 30 ca mổ cấp cứu, trong đó có nhiều ca cấp cứu không thể trì hoãn truyền máu.
Chính vì vậy, nhu cầu cung cấp đủ máu cho điều trị bệnh nhân là rất lớn.
Có những ngày bệnh viện cần truyền từ 200 đơn vị máu.
Để có nguồn cung cấp máu chủ động và kịp thời cho việc điều trị.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức kêu gọi người dân tham gia hiến máu trực tiếp tại địa chỉ sau.
Trung tâm truyền máu, phòng 132, tầng 1, nhà C2, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Thời gian từ 7 giờ đến 16 giờ các ngày trong tuần, trừ chủ nhật.
hoặc liên hệ tổng đài chăm sóc khách hàng một nghìn chín trăm linh một nghìn chín trăm linh hai để được tư vấn và hướng dẫn chi tiết